Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa công bố khung mức thu đối với các khoản thu thỏa thuận ngoài học phí cho các đơn vị giáo dục trực thuộc sở năm học hai nghìn.
Đồng thời, Sở cũng yêu cầu các trường phải thống nhất với phụ huynh về các khoản thu thỏa thuận để có cơ sở lựa chọn và quyết định.
Cụ thể tiền tổ chức dạy học hai buổi một ngày từ 150.000 đồng đến 300.000 đồng tùy từng cấp học, miễn phí đối với bậc mầm non.
Tiền tổ chức phục vụ và quản lý bán trú không quá 400.000 đồng một tháng với bậc mầm non và 250.000 đồng một tháng với các cấp còn lại.
Tiền thiết bị, vật dụng phục vụ bán chú không quá 450.000 đồng một năm, các cấp còn lại không quá 20.000 đồng.
Tiền vệ sinh bán trú không quá 50.000 đồng một tháng với tất cả các cấp học.
Còn đối với các trường tiên tiến và đơn vị tự chủ thì mức thu là từ 1.400.000 đồng đến 1.500.000 đồng một học sinh một tháng.
Với trường Nam Sài Gòn, mức thu các cấp từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng một tháng.
Sở Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các trường khi thu các khoản trên phải có hóa đơn, không tổ chức thu gộp nhiều khoản cùng một thời điểm.